Tại đường sách Nguyễn Văn Bình, quận 1 thành phố Hồ Chí Minh hiện có nhiều mô hình không gian đọc sách rất hay.
Mới lạ, thu hút độc giả và góp phần nhân rộng văn hóa đọc ra cộng đồng.
Một trong số đó là mô hình mượn sách miễn phí có tên gọi là sách chuyển tay.
Đã thành thói quen, cuối giờ chiều thứ tư hàng tuần, sinh viên Nguyễn Nhất Thi Mai.
Trường Đại học Sài Gòn lại tìm đến không gian sách truyền tay để đổi trả và mượn sách mới. Vô đây mượn một lần được cái đọc thích xong rồi trả lại tuần sau đi thêm một lần nữa bây giờ là.
Tên gọi sách truyền tay đã thể hiện rõ điều mà các bạn trẻ này muốn nhắn gửi.
Đó là sách được truyền từ người này sang người khác, từ nơi này đến nơi khác.
Nhằm mục đích trao đổi, truyền đạt tri thức và việc mượn sách là hoàn toàn miễn phí.
Xe buýt của chúng em thì là sách của bạn đọc trên cả nước gửi tặng cho dự án sách truyền tay. Xe buýt được hỗ trợ bởi Sở Giao thông Vận tải cùng với Ban Quản lý Đường sắt.
Hỗ trợ để sách truyền tay có thể đặt sách trên đây và bạn đọc có thể đến tham quan mượn sách.
Gần 2 năm hoạt động, hiện mô hình sách truyền tay đã có hơn 11.000 đầu sách các loại.
Tất cả được bố trí ngăn nắp, bắt mắt đã thu hút nhiều bạn trẻ đến tham quan.
Đọc sách đồng nhất vào các ngày cuối tuần.
Bình quân mỗi ngày có 90 người mượn sách trực tiếp tại đây.
Đã cho thấy sự ủng hộ của người yêu sách đối với mô hình mới này.
Mọi người đầu tiên đến đây thì tụi em sẽ giới thiệu về sách, dự án sách của tụi em như thế nào.
Và lúc đó thì mọi người biết được thì mọi người thực hiện các thao tác mượn sách, trả sách.
Và mọi người đến thì cảm ơn dự án rất là nhiều.
Là vì đã tạo một không gian và tạo điều kiện cho họ có thể đọc sách nhiều hơn.
Cùng nhau lan tỏa văn hóa đọc, cùng tạo nên một cộng đồng kết nối những người yêu sách.
Và chia sẻ niềm vui đọc sách.
Đây là thông điệp mà Sách Truyền Tay muốn nhắn gửi đến bạn đọc.
Những không gian đọc sách độc đáo và cách thức triển khai mới lạ như thế này.
Đã góp phần tạo nên sức hút lớn cho đường sách Nguyễn Văn Bình, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.